Tại Hà Nội, Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức họp báo.
Thông tin về chương trình Tiếp sức mùa thi năm 2022.
Theo đó, thì chương trình năm nay sẽ có khá nhiều điểm mới.
Năm nay là năm thứ tư triển khai mới các hình thức hỗ trợ thí sinh.
Tại toàn bộ các tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Tại tất cả các điểm thi của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2020.
Thời gian thực hiện chương trình là từ tháng 7 đến tháng 8.
Cao điểm trong 3 ngày là từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10 tháng 8.
Nhằm hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh trong kỳ thi xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
và tuyển sinh đại học cao đẳng, học viên năm 2020.
Ngoài việc triển khai các kênh thông tin tiếp thu nhu cầu được hỗ trợ của thí sinh.
Tổ chức các chương trình tư vấn trực tuyến trên các kênh truyền thông online.
Chương trình tiếp sức mùa thi năm nay còn triển khai mô hình mỗi sinh viên hỗ trợ một sinh viên.
Kết nối giữa tình nguyện viên và các thí sinh cần hỗ trợ về nội dung.
Ôn thi, chia sẻ kinh nghiệm làm bài thi, phối hợp với các cấp chính quyền địa phương.
Chủ động phương án xử lý sự cố bất thường về sức khỏe hay an ninh trật tự.